Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã tổ chức diễn đàn thương mại Việt Nam Đông Âu với mong muốn đây là cầu nối quan trọng thúc đẩy các hoạt động thương mại và đầu tư giữa Việt Nam với các nước khu vực Đông Âu.
Từ khi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á-Âu có hiệu lực đã mang lại lợi ích kinh tế cho các bên tham gia.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đã đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 26% so với năm 2017.
Thị trường các nước khu vực Đông Âu luôn là thị trường truyền thống quan trọng của Việt Nam.